Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, tại ngày làm việc đầu tiên của đợt họp tập trung kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nhiều nghị quyết quan trọng.
Với tỷ lệ 94,62% đại biểu Quốc hội biểu quyết tán thành.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU, gọi tắt là EVFTA.
Quốc hội cũng biểu quyết tán thành phê chuẩn Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVIPA.
Với 461 trên 462 đại biểu có mặt tại hội trường tán thành.
Việc Quốc hội thông qua EVFTA và EVIPA cho thấy một bước tiến vượt bậc trong quan hệ giữa EU và Việt Nam.
Cả hai hiệp định này đều mang đến cho Việt Nam cơ hội trở thành một trung tâm sản xuất của khu vực, mở rộng các cơ hội đầu tư và thương mại.
Cũng trong buổi sáng ngày hôm nay, với 458 trên 460 đại biểu tham gia biểu quyết.
Tán thành, chiếm 94,82% tổng số đại biểu Quốc hội.
Quốc hội cũng đã thông qua nghị quyết về việc gia nhập Công ước số 105 của Tổ chức Lao động Quốc tế về xóa bỏ lao động cưỡng bức.
Sáng nay tại tòa nhà Quốc hội, Bộ Công an tổ chức diễu hành ra mắt đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh.
Dự buổi lễ có các đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo Bộ Công an và đại diện một số bộ ban ngành cùng các đại biểu Quốc hội dự kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa.
Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an là đơn vị vũ trang chiến đấu tập trung.
Được thành lập theo quyết định số 326 ngày 15 tháng 1 năm 2020 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Với chức năng nhiệm vụ chính là trực tiếp huấn luyện sử dụng ngựa đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh trật tự.
Tổ chức đào tạo, bồi dưỡng cán bộ chiến sĩ làm công tác quản lý, huấn luyện và sử dụng ngựa.
Tổ chức chăn nuôi, chăm sóc, nhân giống và phát triển đàn ngựa, sẵn sàng nhận và thực hiện các nhiệm vụ khác khi có mệnh lệnh của lãnh đạo cấp trên.
Trong lễ ra mắt và báo cáo kết quả trước Quốc hội, đoàn cảnh sát cơ động kỵ binh đã thực hiện nghi thức diễu hành qua lễ đài, chào báo cáo Quốc hội.
Phát biểu tại lễ ra mắt, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhiệt liệt chúc mừng Bộ Công an.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã có thêm một đơn vị mới là Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh.
Chúc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ chính trị được giao, đạt nhiều thắng lợi mới.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng rằng với bề dày 46 năm chiến đấu, xây dựng và trưởng thành của lực lượng cảnh sát cơ động.
Đoàn Cảnh sát cơ động kỵ binh sẽ vượt qua khó khăn ban đầu, từng bước phát triển, hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị.
Sẵn sàng chiến đấu bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân. Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân yêu cầu.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân tin tưởng rằng với bề dày bốn mươi sáu năm chiến đấu xây dựng và trưởng thành của lực lượng cảnh sát cơ động
Có sức chiến đấu cao ở bất kỳ địa bàn tác chiến nào, phối hợp với các lực lượng khác để thực hiện nhiệm vụ có hiệu quả các nhiệm vụ công tác, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động chính quy, tinh nhuệ, hiện đại trong tình hình mới.